Sau nhiều phiên thảo luận, Quốc hội đã chính thức thông qua nghị quyết về tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn.
Trong đó nêu rõ sẽ xử lý dứt điểm các doanh nghiệp làm ăn thua lỗ, đầu tư không hiệu quả, xem xét thực hiện phá sản doanh nghiệp nhà nước.
Đề án tái cơ cấu nền kinh tế trong 5 năm tới đòi hỏi sẽ phải huy động nguồn lực lên tới hơn 10 triệu tỷ đồng.
Tương đương với 480 tỷ đô la Mỹ, đồng nghĩa với việc chính phủ sẽ phải đối mặt với bài toán phân bổ lại nguồn lực.
Giữ kỷ luật ngân sách thay vì tập trung vào khối doanh nghiệp nhà nước ngân hàng như đã làm trong thời gian vừa qua.
Đây là nhà máy bioethanol thuộc xã Cổ Tiết, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ do công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí làm chủ đầu tư.
Được khởi công từ tháng 6 năm 2009.
Tổng vốn đầu tư ban đầu.
Hơn 1.317 tỷ đồng, sau điều chỉnh gấp gần hai lần lên tới 2.484 tỷ đồng. Dự kiến đi vào vận hành thương mại từ tháng 11 năm 2011.
Tuy nhiên, từ tháng 9 năm 2012 cho đến nay, dự án đang tạm dừng, tiến độ mới đạt 70%.
Giữa mênh mông đồng ruộng, khung cảnh nhà máy im lìm, hoang lạnh, không có bất cứ dấu hiệu nào của việc thi công hay sản xuất.
Các hạng mục quan trọng đã chuẩn bị hoàn thành.
Lâm vào cảnh giang dở, đang dầm mưa dãi nắng nên hoen dỉ xuống cấp nghiêm trọng.
Dù cỏ dại dây leo đã được cắt xén nhưng vẫn không thể làm tươi mới hàng trăm tấn thiết bị đắp chiếu bấy lâu.
Đây chỉ là một trong số hàng chục dự án được gọi là con nợ của nền kinh tế.
Nằm trong chiến lược tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi.
rút kinh nghiệm từ giai đoạn trước bước sang giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế.
Các kịch bản cải cách đều nhấn mạnh đến phân bổ lại nguồn lực bằng hai việc.
Thắt chặt chi tiêu ngân sách nhà nước và đẩy mạnh cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước một cách thực chất.
Ở quy mô tương đối lớn, dùng nguồn lực đó để đầu tư, cải thiện hạ tầng và giảm bội chi ngân sách xuống 3%. Tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước rõ ràng là nếu mình rút vốn mà nhà nước rút vốn thì rõ ràng tạo ra một cơ hội cho dòng vốn của tư nhân vào trong khu vực doanh nghiệp. Và đồng thời nhà nước rút vốn này để đầu tư vào phát triển những cái thực hiện những nhiệm vụ như là xây dựng hạ tầng, đó là nhiệm vụ của nhà nước.
Các chuyên gia kinh tế cũng cho rằng để tái cơ cấu kinh tế có hiệu quả.
Những năm tới, Việt Nam nên cơ cấu lại danh mục tài sản hiện có, tránh đầu tư dàn trải như lâu nay.
Những điểm phải làm mạnh trong tái cơ cấu nền kinh tế là thị trường phải phát triển.
Sản phẩm và dịch vụ phải cạnh tranh, sau tái cơ cấu thị trường không bị méo mó sai lệch.
Cơ cấu được hay không là các ngành công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ có chuyển sang được một cái mô hình tăng trưởng khác không? Mà cái mô hình ấy là phải khoa học công nghệ, năng suất, chất lượng, hiệu quả, sức cạnh tranh trên nền tảng của thể chế kinh tế thị trường và phát triển khoa học công nghệ, áp dụng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo. Và cách thức điều hành nên và phải thúc đẩy cho thị trường.
Ở đâu chưa có thị trường thì chúng ta xây dựng thị trường.
Ở đâu thị trường chưa cạnh tranh thì chúng ta làm cho thị trường cạnh tranh.
Và chúng ta phải thiết lập được bộ máy giám sát cái thị trường để đảm bảo rằng thị trường đó nó vận hành tốt.
Thị trường đó nó cạnh tranh bình đẳng.
Con số hơn 10 triệu tỷ đồng thực chất là tổng đầu tư xã hội giai đoạn năm 2016-2020.
Đơn giản hơn, con số này chỉ là một.
Chỉ tiêu trong kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Con số này nó chỉ là một kịch bản. Và.
Nếu như chúng ta làm được một cái làm tạo được cái môi trường để tạo dựng được môi trường kinh doanh thông thoáng, đầy đủ và thuận lợi cho doanh nghiệp.
Chúng ta tạo ra được một môi trường kinh tế vĩ mô ổn định, giá cả ít biến động.
Thì rõ ràng thì có thể chúng ta lại còn đạt được cái kết quả tăng trưởng nhiều hơn và cái nguồn lực cho tái đầu tư lại thậm chí lại còn nhiều hơn nữa.
Có thể nói tái cơ cấu nền kinh tế.
Trong giai đoạn tới chính là phân bổ lại nguồn lực để sử dụng một cách hợp lý hơn.
Từ đó nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn lực, đặc biệt là hiệu quả đầu tư.
Và nâng cao năng suất lao động, nâng cao sự đóng góp của các nhân tố khởi nghiệp vào tăng trưởng GDP.
Và để làm được điều này, rất cần sự thay đổi tư duy và cách thức điều hành của chính phủ.